Chuyển sang một số tin tức thế giới đáng chú ý.
Sau 2 năm chạy đua sản xuất và tiêm vaccine chống covid mười chín.
Số lượng vaccine sẵn có hiện nay đã vượt quá nhu cầu của nhiều khu vực.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, thế giới sản xuất được 13 tỷ liều vaccine.
Đã tiêm 11 tỷ liều, theo Liên đoàn Sản xuất và Hiệp hội Dược phẩm Quốc tế IFPMA.
Nhóm nghiên cứu khoa học Airfinity dự kiến các hãng sẽ sản xuất thêm 9 tỷ liều nữa trong năm 2021.
Riêng Pfizer có kế hoạch sản xuất 4 tỷ liều.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêm chủng có thể giảm xuống còn 6 tỷ liều trong năm nay.
Theo Thomas Quenney, Tổng Giám đốc IFPMA.
Kể từ giữa năm 2021, sản lượng vaccine toàn cầu đã vượt quá nhu cầu.
Khoảng cách này tiếp tục tăng lên, Queenie nói.
Ông cũng nói thêm.
Năm nay, nguồn cung có thể vượt cầu từ 1,3 tỷ đến 3,1 tỷ liều.
Nhiều quốc gia phát triển đang ở tình trạng cung vượt quá cầu.
Cuối tháng trước, các nước Liên minh châu Âu và nhóm G7 đã thặng dư 497 triệu liều.
Khoảng cách tiêm chủng giữa các nước phát triển và thu nhập thấp hiện vẫn rất lớn.
Dù thừa vaccine, hàng tỷ người trên thế giới vẫn chưa được tiêm chủng.
Hầu hết họ sinh sống tại các quốc gia đang phát triển.
Gần 80% dân số Pháp đã tiêm hai liều vaccine.
Trong khi đó, chỉ có 15% dân số tại các nước châu Phi được tiêm chủng đầy đủ.
Theo dữ liệu của Đại học Oxford.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Đã cảnh báo tình trạng bất bình đẳng trong tiếp cận vaccine.
Có thể là cơ hội để nảy sinh biến chủng mới, dễ lây lan hơn.
WHO kỳ vọng 70% dân số thế giới được tiêm chủng vào tháng 7.
Chương trình COVAX đã phân phối khoảng 1,4 tỷ liều cho 145 quốc gia.
Kém xa so với kế hoạch 2 tỷ liều vào cuối năm 2021.
Tỷ lệ tiêm chủng trung bình của 92 quốc gia thu nhập thấp và trung bình tham gia COVAX là 42.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vào hồi đầu năm nay đã nói.
Tình trạng bất bình đẳng vaccine là thất bại đạo đức lớn nhất của thời đại này.
Người dân các quốc gia đang phải gánh chịu.
Hiệu quả của vaccine covid mười chín đã bước đầu được công nhận.
Sau một thời gian triển khai tại.
Nhiều quốc gia. Hiện tại, việc phân bổ đều vaccine.
Đến những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp đang là bài toán khó của thế giới.